Đến cái gì để biết là đây là nho Việt Nam? Nho được trồng tại đất của Việt Nam có thể là giống nó khác nhau, quả to, quả nhỏ.
Nhưng có một tựu chung, có một cái đặc điểm là bắp nho nó phải chắc, nó không dễ bị rụng.
Còn một cái phần nữa để phân biệt được cái nho nhập từ Trung Quốc.
Thế là khi mà chúng ta thử cái phần nho thì rõ ràng là nó sẽ không có mùi thơm.
Hai nữa là cái phần nho khi đã chín rồi thì cũng mang lại cái vị chua nhiều hơn là vị ngọt.
Đó là những cái điều mà chúng ta có thể dễ nhận biết nhất và dễ phân biệt nhất về các cái giống nho.
Thế thì anh, bây giờ em biết hết rồi, khán giả cũng chắc biết hết rồi.
Bây giờ anh em mình cứ làm món nào với mấy cái nhỏ này này này nhỏ Việt Nam ấy, cái này mình bỏ.
Bây giờ mình chia tay với khán giả đi.
Cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại ở những tập tiếp theo của Thực phẩm sạch hay bẩn.
Quý vị hãy nhớ lời khuyên của chuyên gia để tìm mua những sản phẩm an toàn cho gia đình mình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại!